Sáng nay ngày 26 tháng 8, bão Pakha đã đi vào Biển Đông, trở thành cơn bão số 7.
Trong khi đó thì một áp thấp nhiệt đới vừa hình thành ngay trên Biển Đông.
Trước diễn biến này, Ban chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai đã tổ chức họp bàn giải pháp ứng phó.
Sáng ngày 26 tháng 8, khu vực giữa Biển Đông đã hình thành một áp thấp nhiệt đới.
Dự báo đến 4 giờ ngày 27 tháng 8, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới cách bờ biển các tỉnh Bình Định.
Khánh Hòa khoảng 230 km về phía đông. Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới cấp 6.
Giật cấp 8, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 3.
Trong khi đó cũng trong sáng ngày 26 tháng 8, bão Parkha đi vào Biển Đông trở thành cơn bão số 7.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Bắc.
Các tỉnh miền núi phía Bắc vừa bị ảnh hưởng bởi mưa bão số 6.
Có thể tiếp tục hứng chịu ảnh hưởng từ bão số 7, nguy cơ lũ quét, sạt lở đất là rất cao.
Đặc biệt ở đây thì chúng ta phải lưu ý đó là các hoạt động về tàu thuyền nhỏ ở ven biển.
Các lồng bè nuôi trồng thủy sản, các cái hoạt động của khách du lịch.
Cái khu vực mà hiện nay, khu vực mà áp thấp nhiệt đới cũng như là khu vực ven biển của Hải Phòng, Quảng Ninh.
Là cái vùng mà có thể bị ảnh hưởng của cái cơn bão số 7 này.
Trên đất liền chỉ đạo ngay xuống các địa phương.
Vùng có nguy cơ sạt lở đất, lũ quét.
Để kiểm tra, tiếp tục đôn đốc và kiểm tra những cái vùng có nguy cơ ảnh hưởng đến an toàn tính mạng của người dân.
Và các khu vực khai thác hầm lò khoáng sản, các khu vực ngầm tràn.
Các khu vực giao thông có thể bị chia cắt thì cái việc này chúng ta phải rất là quyết liệt.
Các thành viên Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai cũng kiến nghị công tác dự báo cần chính xác.
Nhất là việc tính toán phạm vi vùng nguy hiểm, tránh ảnh hưởng đến hoạt động sản xuất trên biển.
Bên cạnh đó, dự báo mưa cũng phải rút kinh nghiệm từ cơn bão số 6.
Nhiều nơi được cảnh báo có mưa lớn nhưng thực tế mưa lại không đáng kể.